Các dự án đáng chú ý như khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn, huyện Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc có quy mô 130 ha, khu nhà ở 15 tầng cho người có thu nhập thấp tại Vĩnh Yên, khu đô thị hai bên đường Phù Đổng Việt Trì, tỉnh Phú Thọ với quy mô 149 ha.
Vào đầu tháng 8 năm 2022, công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chấp thuận đầu tư dự án khu đô thị Bầu Giang.
Tổng số tiền công ty của ông Hậu phải bỏ ra để đầu tư dự án này lên đến 3.300.
Dù chỉ mới được cấp phép nhưng Nguyễn Văn Hậu đã chuẩn bị cho dự án này từ rất lâu.
Năm 2018, đại gia 8X này đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khu đô thị Bầu Giang tại Quảng Ngãi.
Vốn điều lệ ban đầu của công ty chỉ vỏn vẹn 20 tỷ đồng.
Đến năm 2019, Nguyễn Văn Hậu trở thành chủ tịch kiêm tổng giám đốc của công ty, đồng thời tăng vốn chủ sở hữu lên 250 tỷ đồng.
Cả hai năm 2019 và 2020, công ty Bầu Giang không thu được đồng nào.
Báo lỗ lần lượt là 494 triệu đồng và 1 tỷ đồng.
Ngoài ra, cũng trong năm 2022, Phúc Sơn đã trình đề xuất với Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An về dự án khu đô thị Hưng Hòa 1 và khu đô thị Hưng Hòa 2 tại xã Hưng Hòa, thành phố Vinh với quy mô hơn 200 ha.
Mặc dù liên tiếp sở hữu và triển khai nhiều dự án hàng tỷ đồng, nhưng kết quả kinh doanh của công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn lại đi xuống qua các năm.
Năm 2016, doanh thu ghi nhận 514,6 tỷ đồng.
Và lãi ròng là 3,7 tỷ đồng.
Sang năm 2017, doanh thu sụt giảm còn 468,3 tỷ đồng, nhưng lợi nhuận lại tăng vọt gấp 10 lần là 37,58 tỷ đồng.
Năm 2019, doanh thu chỉ bằng 65% so với 2018 khi đạt 84,7 tỷ đồng và lãi ròng lao dốc khi chỉ còn 80 triệu đồng so với 214 triệu đồng của năm trước.
Đặc biệt, kết quả kinh doanh năm 2020 của Phúc Sơn vô cùng tệ khi doanh thu tiếp tục giảm còn 61 tỷ đồng.
Lợi nhuận lần đầu ghi nhận là lỗ 17 tỷ đồng.
Tuy là doanh nghiệp có danh tiếng, nhưng Phúc Sơn của Hậu Pháo cũng dính vào những lùm xùm, để lại nhiều điều tiếng tiêu cực. Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị. Cảm ơn quý vị.